Bộ Tài chính đề xuất giảm thuế cho doanh nghiệp nhỏ và vừa từ 20% xuống còn khoảng 15%.
Đây là tin vui cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, để đạt con số 1 triệu doanh nghiệp thành lập mới vào năm hai nghìn hai mươi.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa cần nhiều sự hỗ trợ hơn nữa từ chính phủ.
Đề xuất giảm thuế của Bộ Tài chính có tác động đến sự phát triển kinh doanh.
Đối với khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Với nhiều doanh nghiệp, đây là bước đột phá về chính sách.
Tổng cục Thuế đã cho hỗ trợ doanh nghiệp từ giảm xuống từ 15 đến 17%.
Thì đây là một cái tin vui rất sáng sủa cho doanh nghiệp.
Thật ra nói từ doanh nghiệp mô hình nhỏ đến doanh nghiệp vừa, vừa và nhỏ.
Thì được đón nhận cái miễn giảm thuế.
Thì đây là một cái tốt cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Tài chính.
Chỉ 50% trong số doanh nghiệp đang hoạt động hiện nay có đóng thuế.
Còn lại phần lớn là doanh nghiệp vừa và nhỏ, siêu nhỏ.
Các chuyên gia đã phân tích.
Tổng mức đóng cho ba khoản bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Tới 21,5% trên thu nhập thực nhận của người lao động.
Thêm 2% phí công đoàn, cao hơn nhiều các nước trong khu vực.
Đang là sức ép với doanh nghiệp, giảm khả năng cạnh tranh, lợi nhuận thấp.
Như vậy, mối quan tâm của doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ lúc này không phải là thuế.
Tôi thấy là tạo một cái điều kiện cho doanh nghiệp tốt hơn.
Trước kia thì 20% hoặc 28% thì sẽ tạo điều kiện cho doanh nghiệp xuống còn 15% nữa.
Thu nhập của doanh nghiệp thì tôi thấy là cái Bộ Tài chính đưa ra cái biện pháp đấy là rất là tốt cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đây cũng chỉ là một cái bước đột phá đầu tiên thì coi là một phần nào đó thôi.
Chứ cũng chưa thể là mạnh mẽ được.
Rồi được tiếp cận với thị trường, kết nối với lại thị trường quốc tế để tiêu thụ sản phẩm hàng hóa của mình.
Thì cái đó là nhà nước sẽ cố gắng để tạo điều kiện cơ sở pháp lý.
Và chúng ta được biết theo nghị quyết 35 và các cái nghị quyết khác thì mục tiêu là gì?

2020 thì chúng ta có được 1 triệu doanh nghiệp.
Như vậy, sau giảm thuế, doanh nghiệp cần sự hỗ trợ nhiều hơn của chính phủ.
Bên cạnh việc loại bỏ những rào cản về mặt thuế phí như chi phí đầu vào.
Chi phí lao động, chi phí không chính thức.
Thì chính sách sẽ phải hướng đến đối tượng đích, giúp cho doanh nghiệp dễ dàng tiếp cận thị trường.